Hãng tin AP đưa tin một vụ cháy bến thuyền vừa xảy ra tại hạt Jackson, tiểu bang Alabama của Mỹ, khiến cho ít nhất là 35 chiếc thuyền bị thiêu rụi và nhiều người thiệt mạng.
Giám đốc sở cứu hỏa địa phương cho biết đã có nhiều người bị thiệt mạng do vụ cháy, có 7 người nhập viện và 7 người khác mất tích trong vụ cháy này.
Cơ quan xử lý khẩn cấp hạt Jackson cho hay hầu hết các thuyền bị cháy đều có người ở trên đó.
Trong khi đó, tờ Los Angeles Times đưa tin ít nhất 8 người bị thiệt mạng và nhiều người khác bị mất tích, song thông tin này chưa được xác nhận.